Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào ngày 23 tháng 11, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã tiếp xúc cử tri tại thành phố Bắc Ninh.
Sau khi nghe đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh thông báo kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khu vực thành phố Bắc Ninh.
Thông báo tóm tắt tình hình kinh tế xã hội của tỉnh năm 2022.
Kết quả các kỳ họp trước và dự kiến nội dung kỳ họp thường lệ cuối năm 2022 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Cử tri thành phố Bắc Ninh bày tỏ sự phấn khởi trước những kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Và nhất trí với chương trình, nội dung kỳ họp thường lệ cuối năm 2022 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Đồng thời tham gia ý kiến đóng góp, kiến nghị, giải quyết nhiều vấn đề đặt ra trong thời điểm hiện tại.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao sự tâm huyết và trách nhiệm của các cử tri thành phố Bắc Ninh.
Khẳng định đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh sẽ nghiêm túc tiếp thu.
Truyền tải tới các cơ quan chức năng đề nghị giải quyết các ý kiến kiến nghị của cử tri.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng thông tin tới cử tri những kết quả hoạt động của lực lượng công an.
Trong đó nhấn mạnh đến tiến độ thực hiện đề án 06.
Bộ Công an đã kết nối với 18 bộ ngành địa phương để khai thác thông tin.
Phục vụ giải quyết thủ tục hành chính cho người dân được nhanh chóng, thuận lợi.
Nhấn mạnh nhiệm vụ đảm bảo dữ liệu các ngành luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Đồng thời tăng cường kết nối giữa dịch vụ công với chính phủ và người dân.
Từng vị trí lãnh đạo, chỉ huy cho đến cán bộ chiến sĩ cấp cơ sở trong và ngoài ngành công an.
Nếu không đau đáu với công việc và nhiệm vụ từng ngày thì không thể hoàn thành nhiệm vụ.
Đây là yêu cầu được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác thực hiện đề án 06 của chính phủ và đoàn công tác khi kiểm tra.
Việc thực hiện hai dịch vụ công liên thông tại Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội vào sáng ngày hôm nay.
Thực hiện đề án 06, Ubnd và Công an quận Tây Hồ đã triển khai 10 điểm dịch vụ công trên địa bàn.
Để phục vụ và hướng dẫn người dân. Đến nay, Công an quận Tây Hồ đã chỉ đạo công an các phường.
Thực hiện ra soát, đề nghị xác lập lại số định danh cá nhân, hoàn thành 100% chỉ tiêu.
Bảo đảm dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Từ nay đến trước ngày 15 tháng 12, Tây Hồ sẽ kích hoạt 100% tài khoản mức.
Một, phấn đấu 100% công dân có tài khoản mức 2 khi thực hiện dịch vụ công.
Nhấn mạnh tới công tác quản lý hành chính đang đặt ra nhiều yêu cầu mới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lãnh đạo Công an tp Hà Nội, trưởng phòng.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phải tăng cường công tác kiểm tra giả soát.
Với những yêu cầu mục tiêu cụ thể, từng vị trí lãnh đạo chỉ huy đơn vị đến lực lượng.
Cảnh sát khu vực phải nhận thức đầy đủ mới có giải pháp thông minh hiệu quả khi thực hiện đề án.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý các đơn vị cần phải đảm bảo yêu cầu đúng, đủ, sạch, sống.
Động viên, khen thưởng kịp thời những đơn vị cá nhân làm tốt.
Song cũng nghiêm khắc kiểm điểm phê bình các thành viên trong việc thiếu sâu sát chỉ đạo cấp cơ sở.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và đoàn công tác cũng đã đến kiểm tra công tác.
Thực hiện hai nhóm dịch vụ liên thông tại địa bàn phường Xuân La, quận Tây Hồ.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, cụm thi đua số 8 khối các đơn vị trực thuộc bộ gồm.
Cục Kế hoạch và Tài chính, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại, Cục Trang bị và Kho vận.
Cục Viễn thông và Cơ yếu, Cục Công nghệ Thông tin và Viện Khoa học và Công nghệ.
Tổ chức tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 và phương hướng nội dung phong trào thi đua năm 2023.
Cơ sở nội dung phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của Bộ Công an gắn với khẩu hiệu hành động.
Chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Năm 2022, cụm thi đua số 8 đã tổ chức ký kết giao ước thực hiện phong trào thi đua giữa các đơn vị trong cụm.
Xây dựng chương trình thực hiện, tổ chức phát động phong trào thi đua đến các đơn vị trực thuộc và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Vì vậy, kết quả thực hiện chỉ tiêu năm 2022 của các đơn vị trong cụm đều được Văn phòng Bộ Công an chấm điểm.
Đạt kết quả cao từ 19 trên 20 điểm trở lên.
Bám sát mục tiêu nội dung thi đua năm 2023 của Bộ Công an gắn với việc thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Cụm thi đua số 8 tiếp tục tăng cường công tác quản lý cán bộ, công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các sai phạm, thực hiện tốt chức năng tham mưu cho Bộ về công tác hậu cần kỹ thuật tài chính.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua, coi trọng việc phát hiện nhân tố mới, bồi dưỡng, nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Thưa quý vị, sau thành công của việc thực hiện chủ trương hỗ trợ làm nhà mới, sửa chữa, cải tạo nhà cho hơn 1.000 hộ nghèo của huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Chủ trương hỗ trợ làm nhà cho các hộ nghèo của Bộ Công an tiếp tục lan tỏa với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Phong Thổ là huyện thứ hai của tỉnh Lai Châu được hỗ trợ bước đầu 36 tỷ đồng để xây dựng 600 căn nhà mới với mức hỗ trợ 60 triệu đồng một căn.
Nguồn kinh phí được hỗ trợ từ tỉnh Bắc Ninh, Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lai Châu. Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên an ninh tại Lai Châu. Gia đình chị Lò Thị.
tỉnh lai châu được hỗ trợ bước đầu ba mươi sáu tỷ đồng để xây dựng sáu trăm linh căn nhà mới với mức hỗ trợ sáu mươi triệu đồng một căn nhà mới với mức hỗ trợ sáu mươi triệu đồng một căn nhà mới